Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh đang phối hợp với phía Campuchia.
Xác minh thông tin hàng chục lao động người Việt Nam đã phải tháo chạy khỏi một sòng bạc.
Gần cửa khẩu Ba Vẹt, tỉnh Sa Vây Riêng, đối diện với cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Vào chiều ngày 17 tháng 9, 60 người Việt Nam là lao động trong một sòng bạc ở tỉnh Svay Rieng.
Đã nhân lúc trời mưa tháo chạy khỏi nơi làm việc.
56 người chạy thoát, 4 người bị bắt giữ trái phép trở lại.
Những người Việt Nam chạy thoát đã được tập trung tại khu vực cửa khẩu Ba Vẹt.
Ubnd tỉnh Tây Ninh đang phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia.
Để nắm tình hình vụ việc.
Những trường hợp nào là công dân Việt Nam sẽ được bảo hộ, hỗ trợ nhập cảnh về nước theo quy định.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia đã chủ động nhanh chóng.
Liên hệ với các cơ quan chức năng của Campuchia để tìm hiểu vụ việc.
Tiến hành công tác xác minh nhân thân, làm thủ tục để tiếp nhận và đưa người về nước.
Đồng thời đề nghị phía Campuchia can thiệp giải cứu những người còn lại.
Đến cuối giờ chiều cùng ngày, cảnh sát Campuchia đã yêu cầu công ty giao nộp thêm 11 công dân Việt Nam.
Nâng tổng số liên quan tới vụ việc.